Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức tới Việt Nam từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 5.
Phó Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ Venkaiah Naidu đã tham dự buổi lễ khánh thành.
Trại lắp chân tay giả Jaipur Food tại Việt Nam.
Trại lắp chân tay giả này sẽ được triển khai thực hiện tại Quảng Ninh và Yên Bái.
Để tiếp tục thực hiện việc lắp chân tay giả miễn phí cho cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam.
Tại buổi lễ, Phó Tổng thống nước Cộng hòa Ấn Độ Venkaiah Naidu đã bày tỏ sự vui mừng.
Khi trực tiếp chứng kiến lễ khánh thành trại lắp chân tay giả Zai Foot.
Và trực tiếp gặp mặt một số người khuyết tật và gia đình người khuyết tật Việt Nam.
Phó Tổng thống nhấn mạnh, dự án lắp chân tay giả được triển khai tại Việt Nam.
Là minh chứng cho mối quan hệ gắn bó, thân thiết giữa chính phủ hai quốc gia.
Dự án này sẽ tiếp tục mang lại những tác động và hiệu quả tích cực.
Cho đời sống của người khuyết tật Việt Nam nói riêng và nhân dân Việt Nam nói chung.
Góp phần củng cố quan hệ giữa nhân dân hai nước.
Tôi rất vui mừng khi được có mặt ở đây ngày hôm nay trong buổi lễ ý nghĩa này.
Tôi thực sự rất vui khi được nhìn thấy những người khuyết tật ở đây.
Những gương mặt hạnh phúc của họ và của gia đình họ.
Từ những người gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống thường ngày.
Hôm nay, họ đã có thể đi lại tốt hơn và họ có thể có một cuộc sống thoải mái hơn, tốt đẹp hơn.
Jaipur Foot hay còn gọi là Jaipur Leg là loại chân giả bằng cao su.
Dành cho những người bị cụt phần chân dưới đầu gối.
Loại chân giả này không đắt đỏ, được chấp nhận và sử dụng rộng rãi tại Ấn Độ.
Việc thực hiện các trại hỗ trợ nhân đạo nhằm lắp chân tay giả Jaipur Foot miễn phí tại Việt Nam.
Đã giúp rất nhiều người khuyết tật vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.
Nhân chuyến thăm chính thức của Phó Tổng thống Ấn Độ tới Việt Nam lần này.
Chúng tôi đã tổ chức các trại lắp chân tay giả Jaipur Foot.
Các trại lắp chân tay giả lần này sẽ được tổ chức thực hiện tại Quảng Ninh và Yên Bái.
Và một lần nữa, 500 người khuyết tật sẽ được hưởng lợi từ chương trình.
Này. Điểm độc đáo của nó là bất cứ người khuyết tật nào thực sự cần hỗ trợ.
Sẽ nhận được nó để có một cuộc sống đỡ khó khăn hơn.
Nối tiếp thành công của năm 2018, năm nay, Đại sứ quán Ấn Độ đồng hành với tổ chức BMVSS của Ấn Độ.
Tiếp tục tổ chức các trại hỗ trợ nhân đạo thực hiện việc lắp chân tay giả tại hai tỉnh Quảng Ninh.
Và Yên Bái dưới đề án Ấn Độ vì nhân đạo hướng tới kỷ niệm 150 năm ngày sinh của nhà lãnh đạo.
Vị anh hùng dân tộc vĩ đại của Ấn Độ Mahatma Gandhi.
Dự kiến có 500 người khuyết tật Việt Nam sẽ nhận được sự giúp đỡ từ chương trình lần này.